Tối ngày 2 tháng 2 tức 28 Tết, đường hoa Nguyễn Huệ Tết Kỷ Hợi 2019 với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh khát vọng vươn xa đã chính thức khai mạc.
Tham dự lễ khai mạc có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Kính chào toàn thể quý khán giả của truyền hình Nhân dân.
Cứ mỗi độ Tết đến xuân về, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh lại nô nức tổ chức ngày khai mạc của đường hoa Nguyễn Huệ thành phố Hồ Chí Minh.
Và năm nay Xuân Kỷ Hợi 2019 với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh vững bước vươn xa.
Mét chiều dài của con đường này đã được trang hoàng thật lộng lẫy, chuẩn bị tỉ mỉ và đầy công phu.
Để phục vụ cho nhu cầu tham quan và thưởng lãm của người dân thành phố nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Ngay bây giờ xin mời quý vị sẽ cùng với truyền hình Nhân dân đến với không khí của đường hoa Nguyễn Huệ Tết 2000.

Với chủ đề Vững bước vươn xa, đường hoa Nguyễn Huệ năm nay được phân thành 3 phân đoạn chính.
Thành phố nghĩa tình giàu bản sắc, thành phố thông minh, thành phố của tương lai và đô thị sáng tạo.
Cổng đường hoa ở vị trí trung tâm là đại gia đình heo, linh vật Kỷ Hợi 2019.
Với 9 thành viên cùng nhau đi chơi, sắm Tết ở chợ Bến Thành.
Heo cha có chiều cao 2,9 m và heo mẹ cao 2,6 m trong trang phục áo dài.
Nón lá, áo dài khăn rằn đặc trưng Nam Bộ, với mong muốn thịnh vượng, vui vẻ.
Tràn đầy năng lượng cho một năm vạn sự tốt đẹp.
Em xin được chào hai chị, cảm ơn một hành động rất cao quý mà hai chị vừa thực hiện.
Không biết là với một trong những nét rất đặc biệt của đường hoa Nguyễn Huệ năm nay.
Đó chính là những chiếc ống heo như thế này. Đó là với chủ đề đó là Tết làm điều hay.
Chung tay đóng góp để ủng hộ học sinh nghèo thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chị có thể chia sẻ cảm nhận.
Năm nay thành phố có làm như này rất hay để đóng góp những học sinh nghèo.
Để có những em mà có học nhưng mà người ta giỏi nhưng mà người ta không có đủ điều kiện.
Tạo điều kiện cho các em bay xa và đem về cho đất nước mình những điều hay nữa.
Cái những đó sẽ đóng góp thêm, mình sẽ chung tay đóng góp cho các em học sinh nghèo.
Các em thiện nghiệp sẽ bay xa hơn và sẽ đem về cho đất nước mình thêm rạng ngời hơn.
Đem cấp tới các Nam Châu luôn.
Ngoài ra, đường hoa còn trưng bày hơn 150 loài hoa các loại và đặc biệt có khu dành riêng cho hoa lan.
Được trang trí mộc mạc cùng với mái che bằng mây tre lá.
Các khóm tre nhỏ ở bên dưới đã tôn lên nét đẹp yêu kiều của phong lan.
Loài hoa tượng trưng cho vẻ đẹp của tình yêu, sự chân thành và tính hoàn mỹ.
Đường hoa lan lúc này là rất làm rất là sinh động và màu sắc rất là thích.
Coi như là mình đi mình cảm nhận hôm nay là mình đi vô một vườn hoa rất đẹp luôn.
Đây là lần thứ 16 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đường hoa Nguyễn Huệ.
Phục vụ người dân vui xuân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đường hoa Nguyễn Huệ 2019 sẽ diễn ra từ ngày 2 tháng 2 2019, 28 tháng Chạp.
Đến ngày 8 tháng 2 2019, mùng 4 Tết.
Kính thưa quý vị.
Những hình ảnh mà quý vị vừa theo dõi về đường hoa Nguyễn Huệ.
Cũng như những chia sẻ của những du khách đến đây tham quan.
Chúng ta cùng mong rằng với sự chuẩn bị đầu tư kỹ lưỡng.
Năm nay đường hoa sẽ phục vụ được nhu cầu tham quan.
Cũng như nhu cầu về văn hóa của người dân thành phố Hồ Chí Minh và du khách cả nước.